các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bệnh nhân là NHP, 16 tuổi, ngụ tại Hà Nội. Người nhà bệnh nhân cho biết, khi vừa chào đời, P bình thường, nhưng chỉ vài ngày sau thì da bé bị phồng lên như vết bỏng, bên trong đầy nước, chạm vào thì bị trượt da, không mặc quần áo được.
Gia đình đã đưa cháu thăm khám, điều trị tại nhiều bệnh viện, chuyển mẫu bệnh phẩm sang nước ngoài để xét nghiệm và được chẩn đoán bị bệnh ly thượng bì bẩm sinh.
Gia đình được các bác sĩ cho hay bệnh chưa có thuốc điều trị, được khuyến cáo không cho bé tiếp xúc với hóa chất nên P không sử dụng xà bông tắm, được thoa kem làm mềm da.
Khi lớn hơn, tình trạng bệnh của bé đã đỡ hơn.
Năm 2023, P được gia đình đưa vào thành phố Hồ Chí Minh để thăm khám.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Hoàng Văn Minh, cố vấn chuyên môn Trung tâm U máu, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cơ sở 3 cho biết.
Thời điểm nhập viện, bệnh nhân ghi nhận có tình trạng da bong vảy cứng, hình gợn sóng, sần sùi màu xám khu trú tại cổ tay, khuỷu tay, đầu gối, mắt cá chân, nách, các nếp gấp, mu bàn tay và bàn chân.
Kết hợp với rậm lông lan tỏa toàn thân và khô da khắp cơ thể.
Lúc này, bác sĩ nghĩ ngay đến bệnh da vảy cá ly thượng bì nông và đã cho bệnh nhân làm giải trình tự toàn bộ gen mã hóa và gửi mẫu bệnh phẩm sang Hàn Quốc để làm xét nghiệm.
Cha mẹ của bệnh nhân sau đó cũng được giải trình tự gen.
Kết quả cho thấy trên người con bệnh nhân P có một biến thể dị hợp tử phức hợp của KRT1 đã được xác định, một biến thể PGLI537 ILE.
FS TR77 di chuyển từ mẹ và một biến thể khác PARG 386 TR di chuyển từ cha.
Đáng chú ý là đột biến PARG386TR là một phát hiện mới chưa được báo cáo trước đây.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Hoàng Văn Minh cho biết đây là một ca bệnh khó, điều trị khó và thời gian điều trị kéo dài.
Hiện, cách điều trị cho ca bệnh này chủ yếu là trị triệu chứng với những thuốc bôi làm mềm da.
Ẩm da để tránh tình trạng bong tróc vảy cho bệnh nhân.
Theo bác sĩ, bệnh da vẩy cá ly thượng bì nông là một bệnh da di truyền hiếm gặp.
Đặc trưng bởi bóng nước thượng bì, tăng sừng nhẹ ở các nếp gấp và sự phát triển của vùng da bị bong tróc nông, không có ban đỏ da.
Trong khi đột biến KRT1, KRT10 gây ra bệnh da vảy cá ly thượng bì.
Thì đột biến gen trội trên nhiễm sắc thể thường ở gen KRT2 là nguyên nhân gây ra bệnh da vảy cá ly thượng bì nặng.
Nếu chỉ nhìn bằng mắt, chúng ta có thể thấy những vảy da khô làm ảnh hưởng đến thẩm mỹ nghiêm trọng.
Nhưng không chỉ có thế, những lớp da khô vẩy cá gây cảm giác khó chịu và đau đớn cho trẻ.
Khi trẻ còn nhỏ, những cảm giác khó chịu này có thể ảnh hưởng đến việc ăn, ngủ, chơi đùa.
Từ đó, bệnh làm ảnh hưởng đến sự phát triển của trẻ.
Những vẩy da khô cứng lại làm mất cảm giác ở chân, tay, gây khó khăn khi vận động chân tay.
Thậm chí có những trường hợp bệnh nặng sẽ hình thành những vết nứt sâu trên da, gây đau đớn vô cùng.
Những vết nứt sâu này không được chăm sóc, vệ sinh đúng cách, có thể dẫn đến nhiễm trùng da, nhiễm trùng huyết cực kỳ nguy hiểm.
Khi trẻ lớn dần lên, những vùng da vảy cá lộ ra bên ngoài do không thể che giấu bởi quần áo thường mất tự tin, ngại giao tiếp, ảnh hưởng tâm lý nghiêm trọng.
Những người xung quanh cũng thường có xu hướng xa lánh người bệnh vì sợ lây khiến họ bị cô lập.
Và một hậu quả chắc chắn là họ bị mất đi rất nhiều cơ hội trong công việc, tình yêu, cuộc sống xã hội.
Theo các chuyên gia, một số nguyên nhân chính dẫn đến căn bệnh da vẩy cá bẩm sinh là do di truyền.
Trong một gia đình, nếu người bố hoặc người mẹ mắc căn bệnh này thì nguy cơ những đứa con mắc bệnh cũng sẽ cao hơn những đứa trẻ khác do kế thừa gen từ bố mẹ.
Thậm chí, ngay cả khi bố mẹ không có biểu hiện bệnh, nhưng người thân trong gia đình mắc bệnh thì gen lặn gây bệnh cũng có thể biểu hiện ở những đứa con của họ.
Trong trường hợp mắc bệnh da vảy cá không phải bệnh bẩm sinh, nguyên nhân gây bệnh có thể do suy giảm miễn dịch, do mắc các bệnh mãn tính hoặc các bệnh da vảy cá là hậu quả sau khi dùng một loại thuốc nào đó.

trường hợp mắc bệnh da vẩy cá không phải bệnh bầm sinh nhưng người thân trong gia đình mắc bệnh thì người thân trong gia đình mắc bệnh thì người thân trong gia đình mắc bệnh
Và thoa những sản phẩm kháng khuẩn, giữ ẩm cho da, da được cung cấp đủ độ ẩm sẽ giảm căng rát, đau đớn, khó chịu. Bệnh nhân cũng được khuyến khích tắm bằng muối biển vì muối vừa có công dụng triệt khuẩn, sát trùng, vừa làm mềm da và hạn chế đóng vảy.
Tẩy tế bào da chết định kỳ cũng là việc nên làm vì thực chất những vảy da được hình thành chính là sự tích tụ của tế bào da chết.
Những sản phẩm tẩy da chết có các thành phần như axit salicylic, axit lactic, axit glycolic có thể khiến làn da nhẹ nhàng hơn, giảm mức độ nghiêm trọng của bệnh và giảm độ cứng của vảy da.
Mùa đông là thời điểm thời tiết hanh khô, da mất đi độ ẩm và dễ bị khô vẩy, bong tróc, nứt nẻ.
Vì vậy, người bệnh cần chú trọng việc chăm sóc, dưỡng ẩm da vào mùa đông.
Ngoài dùng các sản phẩm giữ ẩm cho da, họ cũng cần tăng cường uống nước, ăn nhiều rau xanh, trái cây để duy trì độ ẩm tự nhiên cho da.
Trong bất kỳ trường hợp nào, dù bị bệnh da vẩy cá bẩm sinh ở mức độ nhẹ hay nặng, cũng nên thăm khám chuyên khoa da liễu.
Qua quá trình thăm khám, bác sĩ sẽ đánh giá tình trạng bệnh và kê đơn một số loại kem bôi, thuốc mỡ bôi tại chỗ để làm giảm triệu chứng khó chịu.
Những loại thuốc hay kem bôi được kê chủ yếu là sản phẩm có chứa axit lactic, axit alpha hydroxy với công dụng giảm ngứa tại chỗ, kháng khuẩn, làm mềm da.
Cũng có khi, bác sĩ chỉ định cho bệnh nhân dùng các sản phẩm thuốc bôi có chứa retinol để làm chậm quá trình sản xuất tế bào da, từ đó giảm hình thành các vảy da chết.
Nếu tình trạng bệnh nặng, có hình thành các vết nứt và nhận thấy nguy cơ bội nhiễm, bác sĩ có thể kê kháng sinh để tránh nhiễm trùng máu.
Tuy nhiên, những thuốc dùng đường uống nếu dùng trong thời gian dài sẽ tiềm ẩn nguy cơ yếu xương, đau dạ dày.
Vì vậy, bệnh nhân trước khi dùng bất kỳ loại thuốc nào đều cần có sự thăm khám và tư vấn của bác sĩ.